Hai đối tượng trong đường dây mua bán người xảy ra tại xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm của tỉnh Cao Bằng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Hai đối tượng là anh em ruột gồm Hoàng A Vừ và Hoàng A Páo cùng chú tại huyện Bảo Lạc của tỉnh Cao Bằng.
Khoảng đầu tháng 2 năm 2021, Hoàng A Vừ có quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Ngày 3 tháng 7, Vừ hẹn nạn nhân đi nhà nghỉ và hứa sẽ trả cho nạn nhân số tiền 3 triệu đồng.
Sau khi nạn nhân đồng ý, Vừ rủ Páo cùng đưa nạn nhân vượt biên sang Trung Quốc.
Tại đây Vừa đã nhận 7.000 nhân dân tệ theo thỏa thuận từ một người đàn ông Trung Quốc và uy hiếp ép buộc nạn nhân làm vợ của người đó.
Sau khi nhận đủ tiền, Vừ và Páo về địa phương. Khoảng tháng 7 năm 2021, nạn nhân đã tìm cách liên lạc về gia đình và bỏ trốn khỏi nhà người đàn ông Trung Quốc.
Đến tháng 9 năm 2021, nạn nhân được lực lượng chức năng Trung Quốc trao trả về Việt Nam.